Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thủy Tiên, sinh năm 1996.
Trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát, công an thành phố Quy Nhơn đã bắt quả tang Tiên đang tàng trữ trái phép 9 viên thuốc lắc.
Cùng với hai gói ma túy đá với tổng trọng lượng gần 4 gram để bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Tiên, lực lượng công an còn thu giữ thêm 10 viên thuốc lắc và một gói ma túy khác.
Với tổng trọng lượng gần 3,5 gram cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan tới hành vi mua bán trái phép chất ma túy của Tiên.
Mở rộng điều tra, lực lượng cảnh sát ma túy còn bắt thêm hai đối tượng khác là Lê Văn Trung, sinh năm 1993.
Và Nguyễn Phan Ngọc Bảo Quyên, sinh năm.
2004, cùng chú tại thành phố Quy Nhơn, là đồng phạm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Tiên cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, một đối tượng đã lẻn vào nhà ở xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp để trộm cắp tài sản.
Nhưng chỉ sau 2 giờ gây án, đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó, Công an xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông nhận được tin của một người dân ở địa phương bị mất trộm tài sản gồm một dây chuyền vàng, một dây chuyền vàng với lắc tay trị giá 2 triệu đồng và 2 triệu đồng.
Sau 2 giờ truy xét nhanh, lực lượng công an đã mời làm việc đối tượng Nguyễn Thị Vẹn, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Qua đấu tranh, Vẹn khai nhận lợi dụng nhà người dân không có người trông coi nên đã đột nhập vào lấy trộm số tài sản nói trên.
Hiện công an huyện Tam Nông đã thu hồi được số tài sản.
Và tiếp tục điều tra làm rõ.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Hậu, trú tại thị xã Tân Châu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu vực khóm Long Quới B, phường Long Phú, thị xã Tân Châu, lực lượng công an đã bắt quả tang Hậu đang trên đường đi giao ma túy cho con nghiện. Khám xét trên người Hậu thu giữ một bọc ma túy đá. Tiến hành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 24 bọc ma túy đá và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận mua số ma túy đá trên của một đối tượng lạ mặt ở thành phố Hồ Chí Minh, đem về địa phương chia nhỏ rồi bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Trong khi đó, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa hoàn thiện hồ sơ xử lý 4 phụ nữ về hành vi đổ trộm rác thải sinh hoạt ra môi trường.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang 4 phụ nữ điều khiển xe máy chở nhiều bọc rác từ các phường Tân Hiệp, Trảng Dài đến vứt bỏ vung vãi trên lề đường cũng như là dưới chân cột điện dọc đường Nguyễn Ái Quốc thuộc phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Việc vứt trộm rác bừa bãi như thế này là một trong những nguyên nhân chính làm bít miệng cống thoát nước, tắc nghẽn dòng chảy.
Gây ra nước ngập úng cục bộ nghiêm trọng trên địa bàn thành phố Biên Hòa trong những ngày vừa qua.
Mở đầu là thông tin về ma túy, tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Vân Hồ phối hợp với đồn biên phòng Triềng Sơn thuộc Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng là Lý A Nhà, sinh năm 1997, trú tại bản Sai Lai, xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm gần 11.400 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 1,1 kg cùng một số vật chứng liên quan khác.
Một vụ nổ lớn đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại một phòng trọ ở khu phố Phú An, thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, khiến một người bị trọng thương.
Cụ thể vào khoảng 14 h ngày 7 tháng 5, phát hiện tiếng nổ lớn, người dân xung quanh đã chạy đến hiện trường và tìm thấy anh Nguyễn Kim Khánh, sinh năm 1989.
Nằm bất tỉnh trên vũng máu trước cửa phòng trọ.
Kiểm tra bên trong, người dân phát hiện có hai cháu nhỏ là con ruột của anh Khánh cũng đang nằm bất tỉnh trên gác.
Ba cha con anh Khánh đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Hai cháu bé chỉ bị bất tỉnh do hoảng sợ, riêng anh Khánh bị thương nặng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ nổ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, tối qua, tổ công tác C1911 Công an thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng phát hiện và ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến, thu giữ nhiều hung khí tự tạo.
Cụ thể, khi đang tuần tra trên tuyến đường Phan Tứ, phường Mỹ An, tổ công tác phát hiện nhóm 6 thanh thiếu niên chạy xe máy rú ga, trên tay cầm nhiều hung khí nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Trong lúc truy đuổi qua nhiều tuyến đường, nhóm này rất manh động.
Chạy xe lạng lách với tốc độ cao.
Sau hơn 10 phút, lực lượng 911 đã dừng xe được hai đối tượng và đấu tranh được biết.
Hai thanh niên này đang cùng với nhóm bạn hẹn nhau tại cầu Bờ Quan trên đường Minh Mạng để chờ một nhóm khác đến trả thù, xuất phát từ mâu thuẫn nói xấu nhau trên mạng xã hội.
Tiếp tục theo dõi, tổ công tác bắt giữ thêm 4 thanh niên, thu giữ 3 dao phóng lợn và một lưỡi mác.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Năm 2022 với chủ đề.
Năm sáng mãi trang sử vàng đã chính thức được khai mạc tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ khai mạc liên hoan, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định.
Lực lượng cảnh sát nhân dân là một bộ phận quan trọng trong hệ thống tổ chức của lực lượng công an nhân dân.
Từ khi ra đời đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn được Đảng.
Nhà nước, Bác Hồ và ngành công an chăm lo xây dựng, giáo dục rèn luyện.
Được nhân dân tin yêu, đùm bọc, không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Trong quá trình công tác, chiến đấu, lực lượng cảnh sát nhân dân đã khắc phục mọi khó khăn.
Gian khổ, lập nhiều chiến công xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đóng góp tích cực trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước.
Được Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao và tặng thưởng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bộ Công an tổ chức Liên hoan văn nghệ quần chúng với chủ đề.
60 năm sáng mãi trang sử vàng.
Liên hoan không chỉ là ngày hội của những cán bộ chiến sĩ làm công tác văn hóa, văn nghệ.
Mà còn là hoạt động thiết thực, động viên tinh thần cán bộ, chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Hăng hái thi đua, lập thành tích trên mặt trận bảo đảm an ninh trật tự đầy khó khăn, gian khổ.
Đây cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương giao lưu học hỏi.
Mở rộng văn hóa giữa các vùng miền, giữa cơ quan khối bộ và công an các đơn vị địa phương.
Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân là nơi thể hiện tài năng nghệ thuật.
Khơi dậy lòng nhiệt tình say mê của các cá nhân trong phong trào văn nghệ quần chúng từ đơn vị cơ sở.
Đồng thời tạo không khí thi đua sôi nổi, cổ động động viên giáo dục cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tích cực phấn đấu trong công tác, rèn luyện đạo đức, lối sống, hoàn thiện nhân cách người cán bộ chiến sĩ công an.
Góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo đúng tinh thần nghị quyết số 05 ngày 22 tháng 9 năm 2021 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về nâng cao chất lượng công tác văn hóa, văn nghệ, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Tham gia liên hoan có 21 đoàn nghệ thuật quần chúng đến từ công an các đơn vị địa phương.
Với 100 tiết mục nghệ thuật thuộc bốn thể loại ca, múa, nhạc, kịch.
Các tiết mục có nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương, đất nước.
Nhiều chương trình, tiết mục ca ngợi truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tuyên truyền, quảng bá việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tôn vinh những chiến công thầm lặng của lực lượng cảnh sát nhân dân, ca ngợi người chiến sĩ cảnh sát nhân dân cơ sở.
Vì bản làng bình yên, vì nhân dân phục vụ.
Sau lễ khai mạc, các đại biểu, cán bộ, chiến sĩ, khán giả đã thưởng thức các tiết mục dự thi của đoàn nghệ thuật quần chúng Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và Đoàn Nghệ thuật quần chúng Công an thành phố Hà Nội.
Theo kế hoạch, 19 đoàn của công an các đơn vị địa phương sẽ biểu diễn vào buổi chiều và buổi tối các ngày mùng 8, mùng 9, mùng 10 tháng.
Tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, Hà Nội. Liên hoan sẽ bế mạc vào ngày 10 tháng 5.